Là một xã ven sông nằm giáp ranh với hai phường Quang Trung và Trưng Vương của thành phố Uông Bí.
Với tổng diện tích 1.300 hectare và hơn 23.000 nhân khẩu.
Hiện xã này đang nằm trong số phải sát nhập theo lộ trình để bảo đảm đủ hai tiêu chí.
Tuy nhiên, việc sát nhập theo phường nào cũng khó khăn cho việc đi lại làm việc của người dân.
Đến nay mà có chủ trương sáp nhập đối với một số phường theo cái tiêu chí dân số.
Thế thì chúng tôi thấy cái thứ nhất là đối với Điền Công mà bây giờ sáp nhập vào Trưng Vương hoặc Quang Trung.
Thì cái việc đi lại cho người dân rất là khó khăn.
Vì một cái xã nằm xuống dưới vùng ven sông, đi lên đến trên trung tâm phường rất là xa.
Cho nên là cái việc đi lại của nhân dân gặp rất nhiều khó khăn.
Cái thứ hai nữa là về đối với một số cán bộ công chức, viên chức của xã mà bây giờ như vậy sáp nhập vào.
Thì về giải quyết cái công việc cho con.
Thực tế để tiến hành việc sắp xếp đơn vị hành chính phải được tiến hành trên cơ sở phù hợp điều kiện của từng địa phương.
Bởi có những địa phương dù không đủ tiêu chí theo quy định nhưng sẽ khó khăn hơn nếu thay đổi.
Đối với tỉnh Quảng Ninh thì đối với một số xã ở miền núi thì tuy cái tiêu chí về quy mô dân số không đạt.
Nhưng cái tiêu chí về diện tích thì lại rất là rộng.
Nếu mà thực hiện sắp xếp thì cái khó khăn trong vấn đề mà nhân dân.
Phải thực hiện các cái vấn đề như đi lại hay là quản lý dân cư trên địa bàn các xã thì cũng sẽ gặp một số khó khăn.
Tính đến nay, không chỉ Quảng Ninh mà nhiều địa phương khác cũng đã hoàn tất việc rà soát.
Đánh giá tác động từ việc sắp xếp các đơn vị hành chính.
Theo ý kiến của nhiều địa phương, việc sắp xếp lại các đơn vị hành chính cần chú trọng đến công tác nhân sự.
Cũng như tính toán đến các yếu tố như thời gian hoàn thành, các điều kiện bảo đảm sau khi hợp nhất.
Sát nhập sẽ giúp các đơn vị hành chính đó phát triển ổn định. Sát nhập như trong đề án đã nêu là sau khi sát nhập rồi mà vẫn không đảm.
Tiêu chí thì không bàn chuyện nhập lại tiếp. Cái này đã có trong đề án, hoàn toàn đồng ý. Chứ không đến 2020 nhập rồi, đến 2020 30 nhập lần nữa thì thưa cậu không làm như vậy, mặc dù không đảm bảo theo 1211. Là chắc có lẽ Trung ương ban hành một cái quy định về chế độ để cho xử lý đối với cán bộ nghỉ việc qua cái thực hiện cái đề án này cho thống nhất.
Đừng để cho các địa phương mỗi nơi là ban hành một cái quy định, một cái chính sách chế độ riêng thì nó sẽ không ổn.
Ở Đà Nẵng là đưa ra cái quy định là về là để ủng hỗ trợ cho các anh nghỉ khoảng gì.
Trên dưới 200 triệu nói nhức đầu các anh, bị xúc phạm đó. Thì cái chỗ này đối với góc độ lãnh đạo thì mình phải tính cái chỗ này.
Bởi vì trong thời điểm lịch sử, giai đoạn lịch sử đó, những con người đó ta cũng góp phần cho cái sự phát triển ít ra cũng 30-40 năm nay.
Đến nay thì mình nói không còn cái gì hết rồi, mình nói bỏ ra 200 để mua cái sự ra đi. Rất là tổn thương.
Thêm vào đó, vấn đề thời gian hoàn thành.
Việc sắp xếp cũng cần được cân nhắc kỹ, tránh tình trạng đại hội Đảng xong rồi lại sắp xếp.
Theo Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình, việc sắp xếp, hợp nhất là cần thiết để tinh gọn bộ máy các đơn vị hành chính cấp xã, huyện.
Tuy nhiên. Chúng ta cũng phải trân trọng đối với những cái cán bộ công chức viên chức, rồi cái người tham gia không chuyên trách trong thời gian qua đã đóng góp rất lớn cho cái việc.

chúng ta cũng phải trân trọng đối với những cán bộ công chức viên chức rồi người tham gia phong chuyên trách trong thời gian qua đã đóng góp rất lớn cho cái việc

Lùi lợi ích nhóm cùng quyết tâm vững vàng ở các cấp, các ngành thì chắc chắn mục tiêu của chúng ta sẽ sớm hiện thực hóa.